Thì thấy công an đang có mặt tại đây và Lâm thừa nhận có hành vi tấn công ông Dũng nên công an đã đưa Lâm về trụ sở làm việc. Ngày 21 tháng 11 năm 2022, Lâm bị bắt giữ về hành vi giết người. Tại kết luận giám định pháp y, nguyên nhân tử vong của ông Dũng là do sốc mất máu không hồi phục và chấn thương sọ não. Thưa quý vị, sau khi quyết định phục hồi giải quyết nguồn tin về tội phạm liên quan đến vụ bé trai bị đuối nước tại bể bơi IEC Resident, đến nay, Công an huyện Thanh Trì đã khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra. Vụ việc đã nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Thượng tá Nguyễn Thái Long, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội vừa ký văn bản về việc thông báo kết quả giải quyết nguồn tin về tội phạm liên quan đến vụ việc cháu NCAQ tử vong ngày 10 tháng 8 năm 2023.
Tại bể bơi trong trung cư IEC, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Theo đó, ngày 25 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thanh Trì đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người, quy định tại khoản 1 điều 295 Bộ luật hình sự.
Như vậy, thông báo này được ban hành sau một tháng ra quyết định phục hồi việc giải quyết nguồn tin về tội phạm đối với vụ việc cháu NCAQ tử vong ngày 10 tháng 8 năm 2023 tại bể bơi.
Trong trung cư IEC.
Về nội dung vụ việc, trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì nhận được tin báo về tội phạm với nội dung.
Ngày 9 tháng 8 năm 2023, cháu NCAQ, sinh năm 2013, trú tại khu đô thị Linh Đàm, Hoàng Mai, Hà Nội, đến nhà người quen tại trung cư IEC, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì chơi.
Đến chiều ngày 10 tháng 8 năm 2023, cháu Quy vào bể bơi trong trung cư IEC tắm.
Đến khoảng 15 h 40 phút cùng ngày.
Trong lúc đang tắm trong bể bơi thì cháu Quy có biểu hiện bị đuối nước, ngất xỉu nên được người dân đưa lên bờ sơ cứu, sau đó được đưa vào bệnh viện Đa khoa Thanh Trì cấp cứu.
Tuy nhiên, bác sĩ cho biết cháu Quy đã bị tử vong.
Kết quả giải quyết nguồn tin về tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra quyết định phục hồi việc giải quyết nguồn tin về tội phạm đối với vụ việc cháu Quy tử vong ngày 10 tháng 8 năm 2023 tại bể bơi trong chung cư IEC thuộc xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Thông báo trên cũng được gửi đến Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thanh Trì.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì cũng gửi bản kết luận giám định tử thi của Viện Pháp y Quân đội Bộ Quốc phòng.
Theo đó, nguyên nhân khiến cháu Quy tử vong là do ngạt nước, không có căn cứ để xác định cháu Quy trước khi tử vong có tái phát hay xuất hiện triệu chứng, biểu hiện của bệnh lý.
Trước đó, người nhà nạn nhân chia sẻ, hôm xảy ra vụ việc, tại bể bơi không có nhân viên cứu hộ, nhân viên y tế.
Do đó, khi cháu Quy bị đuối nước thì không được phát hiện kịp thời dẫn đến tử vong.
Sau đó, gia đình nạn nhân đề nghị đơn vị kinh doanh làm rõ trách nhiệm, cung cấp giấy phép hoạt động, chứng chỉ hành nghề của nhân viên cứu hộ, nhân viên y tế và giấy tờ khác liên quan, nhưng không được đáp ứng, không ai nhận trách nhiệm.
Quá trình điều tra, gia đình nạn nhân nhận được thông báo số 360 TB DTTH ngày 11 tháng 12 năm 2023 với nội dung quy định tạm đình chỉ giải quyết tin báo về tội phạm.
Lý do tạm đình chỉ được nêu là do thời hạn giải quyết đã hết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra vẫn chưa nhận được kết luận giám định đối với một file video, một đầu ghi nhãn hiệu Hikvision lưu giữ hình ảnh camera nơi xảy ra sự việc, công văn trả lời của phòng PC09, Công an thành phố Hà Nội và kết luận giám định qua hồ sơ của Viện Pháp y Quân đội Bộ Quốc phòng liên quan đến vụ cháu Quy tử vong.
Ngày 7 tháng 5, liên quan đến vụ cháy nhà ở Bình Dương khiến cho vợ tử vong.
Chồng bỏng nặng do mâu thuẫn gia đình.
Theo thông tin mới nhất, người chồng trong vụ cháy cũng đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nguyên nhân khiến hai vợ chồng tử vong là do mâu thuẫn tình cảm nên đã dùng xăng tự phóng hỏa.
Quá trình điều tra, xác định anh QVB sinh năm 1991 và chị VTH sinh năm 1990 là vợ chồng, cùng có hộ khẩu thường trú tại khu phố 5, phường Chánh Phú Hòa, thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Trước khi xảy ra sự việc, chị Hát đã nộp đơn xin ly hôn với anh B gửi đến Tòa án Nhân dân tp Bến Cát.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ giải quyết ly hôn, hai vợ chồng vẫn thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Đỉnh điểm là vào 8 giờ ngày 6 tháng 5, sau khi chị Hát đưa con đi học về thì hai vợ chồng tiếp tục cãi nhau nên đã dùng xăng rồi đóng cửa phóng hỏa.
Hai vợ chồng anh B sinh sống bằng nghề bán tạp hóa và nước giải khát, hiện có hai con nhỏ.
Khi xảy ra vụ việc, các bé đều đã đi học.
Ngày 7 tháng 5, đồn biên phòng cửa khẩu Cửa Danh phối hợp với đồn biên phòng Lý Hòa, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
đã đón 4 ngư dân gặp nạn trên biển được cứu sống trở về.
Các ngư dân cùng với gia đình đã được đoàn tụ trong niềm hạnh phúc vô bờ bến.
Nhóm ngư dân được đưa về bờ an toàn bao gồm Lê Văn Chiến sinh năm 1984, Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1991.
Cùng chú ở phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, là ngư dân trên tàu cá bị chìm.
mang số hiệu QB.
98768 ts, ngư dân Hoàng Đăng Dung, sinh năm 1996, chú xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, trên tàu QB 92699 ts.
Và ngư dân Nguyễn Ngọc Hà, sinh năm 1984, trú phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, trên tàu cá QB 98614 TS.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh, anh Lê Văn Chiến cùng các ngư dân được thăm khám, theo dõi sức khỏe.
Nằm trên giường, anh Chiến vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại giây phút năm thuyền viên trên tàu gặp nạn.
Anh Chiến là thuyền trưởng tàu QB 98678 TS bị chìm vào ngày 2 tháng 5.
Cả năm người được tàu cá QB 98770 TS của ông Nguyễn Văn Phương, phường Quảng Phúc cứu vớt.
Theo anh Chiến, tàu cá xuất bến vào ngày 29 tháng 4.
Đến trưa ngày 2 tháng 5, một cơn lốc lớn kéo tới làm chìm thuyền.
Lúc này chúng tôi đang thả neo nghỉ ngơi.
Cơn mưa lớn và lốc kéo đến quá nhanh.
Chỉ trong tích tắc, con tàu bị nhấn chìm.
Chúng tôi chỉ nhảy xuống nước, không kịp mở máy báo cứu hộ.
Ông Chiến lúc này bám vào xô nước làm phao cứu sinh.
Những người còn lại tìm các vật dụng khác bám vào đợi tàu đến cứu.
Sau 24 giờ lênh đênh trên biển, không nước, không thức ăn, cổ họng bỏng rát, sức khỏe ngày càng kiệt quệ.
Anh Chiến cùng bốn thuyền viên khác vỡ hòa hạnh phúc khi được tàu bạn ứng cứu.
Ngay khi nghe tin cháu về, ông Nguyễn Văn Thuận, cậu ruột của anh Lê Văn Chiến.
Đã được người nhà đẩy xe lăn tới đồn biên phòng chờ đón cháu.
Ông Thuận cho biết, Chiến cũng như những người đàn ông khác ở địa phương.
Cứ lớn lên là theo cha ông theo nghề đi biển.
Cùng trở về trong sáng ngày bảy tháng 5, ông Hoàng Đăng Dung.
Thuyền viên trên tàu QB 92699 TS may mắn được cứu sống.
khi cơn lốc kéo qua làm chìm tàu vào trưa ngày hai tháng 5.
Anh cho biết, trong thời gian rất ngắn, tôi nhảy ra khỏi tàu.
Mỗi người lạc trôi một hướng khác nhau.
2 giờ đồng hồ sau, tôi may mắn được một tàu cứu vớt.
Tàu cá của anh Dung do ông Nguyễn Đức Trung.
Ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch làm thuyền trưởng bị chìm trên biển.
Trên tàu có 7 thành viên, hiện 6 thuyền viên còn lại đang mất tích.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 7 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Đà Nẵng thông tin.
Đã bắt tạm giam Đặng Thanh Bình, sinh năm 2009, quận Liên Triểu.
Và Phan Văn Điệu, sinh năm 2007, huyện Hòa Vang.
Về tội cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Trước đó khoảng 21 h 30 phút ngày 27 tháng 4, em P tại quận Liên Triểu.
Đang điều khiển xe máy trên con đường nhỏ gần khu du lịch Mikazuki, quận Liên Triều.
thì bị hai người đi xe máy sh màu trắng chặn lại.
Hai đối tượng này đã dùng dao chém nhiều nhát vào người em P để cướp tài sản.
Do nạn nhân ra sức truy hô nên cả hai chạy trốn khỏi hiện trường.
Dù chưa chiếm đoạt được tài sản gì.
Khoảng 15 phút sau, chị A 19 tuổi tại quận Liên Triều.
đang điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Tất Thành nối dài.
Thì bất ngờ bị hai thanh niên sử dụng xe máy sh chặn lại.
và dùng dao hù dọa đòi đưa tiền điện thoại.
Tiếp nhận thông tin, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp cùng công an quận Liên Triều.
Triển khai 5 tổ công tác xác minh.
Ngay sau đó, công an xác định thủ phạm gây án là Bình và Điệu.
Bình và Điệu đã nghỉ học từ sớm, có nhiều năm hút cỏ Mỹ.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Quang Chính.
Sinh năm 1993, trú tại phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày bốn tháng 5, Phạm Quang Chính đi xe máy.
Đến cửa hàng kinh doanh vàng của anh TVK, địa chỉ tổ 6, khu 8, phường Hồng Hà.
Thành phố Hạ Long hỏi mua nhẫn vàng.
Chủ cửa hàng đem khay đựng các mẫu nhẫn vàng cho Chính lựa chọn.
Lợi dụng lúc anh ca sơ hở, Chính đã trộm cắp một chiếc nhẫn vàng tây.
trị giá khoảng 4 triệu đồng rồi bỏ đi.
Sau đó anh ca phát hiện mất hàng.
Đã trình báo cơ quan công an.
Vào cuộc điều tra, qua hình ảnh trích xuất từ camera, đến tối ngày 4 tháng 5.
Công an thành phố Hạ Long đã bắt được Phạm Quang Chính và thu giữ tăng vật.
Vừa qua, lực lượng chức năng quận 12 tp hcm đã phối hợp với các đơn vị xử lý hiện trường.
Vụ trụ đèn rơi từ thành cầu vượt xuống đường khiến một người bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 11 giờ cùng ngày tại ngã tư cầu vượt Tân Thới Hiệp, phường Tân Thới Hiệp.
Thời điểm trên, nhiều phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1.
hướng từ quận 12 đi thành phố Thủ Đức.
Khi đi đến ngã tư, bất ngờ một trụ đèn từ trên thành cầu vượt rơi ẩm xuống đường.
Khiến nhiều người kinh hãi.
Vụ việc khiến một phụ nữ đi xe máy bị trụ đèn đập trúng, ngã ra đường bất động.
Người dân nhanh chóng đến nâng trụ đèn, đưa người phụ nữ đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Vụ việc khiến giao thông qua khu vực bị ùn tắc.
Tại hiện trường, gốc trụ đèn khủng vắt ngang dây cáp điện giữa giao lộ, còn ngọn đèn chĩa xuống đường.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng quận 12 đến phong tỏa hiện trường, đồng thời điều tiết giao thông qua khu vực.
Mới đây, Công an huyện Lai Vung, Đồng Tháp vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính ông NVK.
Tuổi, ngụ tại xã Phong Hòa, huyện Lai Vung, về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin xúc phạm uy tín cơ quan.
Tổ chức nhà nước trên mạng xã hội với số tiền 7,5 triệu đồng.
Trước đó, trang Facebook của Công an huyện Lai Vung đăng tin ảnh ra quân tấn công.
Chấn áp tội phạm nhằm đảm bảo an ninh trật tự trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Sau khi thông tin được đăng, tài khoản NK đã vào bình luận với nhiều từ ngữ vu khống, xúc phạm đến uy tín của lực lượng công an.
Làm việc với cơ quan chức năng, NVK đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình, đồng ý gỡ bỏ bình luận và cam kết không tái phạm.
Ngân hàng Nhà nước vừa thông báo tổ chức phiên đấu thầu vàng miếng tiếp theo vào ngày 8 tháng 5, giá khởi điểm là 85,3 triệu đồng một lượng.
Đây là mức.
Cao hơn nhiều so với các lần trước, trong bối cảnh giá vàng trong nước liên tục lập kỷ lục mới.
Cụ thể, phiên đấu giá diễn ra tại Cục Quản lý Dự trữ Ngoại hối Nhà nước.
Cũng như những thông báo đấu giá trước đó, tổng khối lượng vàng miếng được đưa ra đấu thầu là 16.800 lượng vàng miếng SJC.
Đấu thầu theo giá, mức giá tham chiếu đặt cọc là 85,3 triệu đồng một lượng.
Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu bằng hoặc cao hơn giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Khối lượng vàng miếng của mỗi lô giao dịch là 100 lượng.
Mỗi thành viên tham gia dự thầu được phép đặt thầu tối đa 20 lô, tương ứng với 2.000 lượng.
Khối lượng tối thiểu là 7 lô, tương đương với 700 lượng.
Như vậy, khối lượng đăng ký tối thiểu đã giảm một nửa so với quy định ở các phiên trước.
Những lần trước đó, Ngân hàng Nhà nước quy định mỗi thành viên tham dự thầu đặt thầu khối lượng tối thiểu là 14 lô, tương đương với 1.400 lượng.
Hôm 3 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước đã phải hủy phiên đấu thầu do chỉ có một thành viên đăng.
Sau hai lần hủy thầu với cùng một lý do, đến nay mới chỉ có một phiên đấu thầu hôm 23 tháng 4 diễn ra theo kế hoạch.
Với kết quả là hai thành viên trúng thầu, tổng khối lượng 34 lô, tương đương với 3.400 lượng.
Giá trúng thầu cao nhất là 82,33 triệu đồng một lượng.
Giá trúng thầu thấp nhất là 81,32 triệu đồng một lượng.
Về diễn biến giá vàng ngày bảy tháng 5, tại thời điểm 9 giờ sáng ngày bảy tháng 5.
Giá vàng 4 số 9 của SJC tăng thêm 300.000 đồng một lượng.
Ở cả chiều mua vào và bán ra lên 87,5 triệu đồng một lượng bán ra.
Liên quan đến những tranh cãi về huy hiệu lạ trên bộ trang phục của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết đã nắm thông tin và đang cho điều tra làm rõ.
Theo đó, ông Lê Thanh Liêm, Chánh thanh tra Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết.
Bộ đã nắm được thông tin về ý kiến trái chiều của khán giả.
Liên quan đến trang phục biểu diễn của Đàm Vĩnh Hưng trong tiết mục Mashup, Hồi tưởng.
Tại live show Ngày Em Thắp Sao Trời diễn ra ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chánh thanh tra Lê Thanh Liêm cho biết, đã làm việc với Sở Văn hóa và Thể thao tp hcm.
Về trường hợp của giọng ca Xin lỗi tình yêu.
Trong chiều ngày 7 tháng 5, phía sở sẽ làm việc với Đàm Vĩnh Hưng.
Và báo cáo về Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trước luồng thông tin trái chiều quanh việc ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đeo huy hiệu lạ.
đang gây ồn ào những ngày qua, phía Sở Văn hóa và Thể thao tp hcm cũng cho biết.
Sẽ tiến hành mời các tổ chức, cá nhân, đơn vị liên quan đến vụ việc.
Đàm Vĩnh Hưng cài huy hiệu lạ khi diễn để trao đổi, làm rõ các nội dung.
Kết quả làm việc sẽ được sở thông tin sớm.
Trước đó tối ngày 5 tháng 5, live show Ngày Em Thắp Sao Trời của Đàm Vĩnh Hưng.
Diễn ra tại tp hcm.
Tại chương trình, ca sĩ diện trang phục của nhà thiết kế Tuấn Trần.
Đáng chú ý, nam ca sĩ cài thêm một số huy hiệu lạ trên thân áo.
Sau đó trên mạng xã hội, nhiều khán giả tranh luận về các huy hiệu này, cho rằng nhạy cảm.
Không phù hợp. Trước các thông tin này, thông qua trang cá nhân, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cho biết.
Các huy hiệu được cài trên áo chỉ là phụ kiện bình thường.
Mang tính chất trang trí, giúp trang phục thêm phần bắt mắt khán giả.
Đây là bộ trang phục mà nhà thiết kế Tuấn Trần đã thiết kế riêng cho tôi.
Lấy cảm hứng từ bộ trang phục tôi rất thích trên sàn diễn thời trang quốc tế.
Tôi mê phong cách thời trang này lắm, nên đồ đạc khá nhiều kiểu cá tính mạnh mẽ.
Mọi người để ý kỹ sẽ thấy, live show nào của tôi cũng luôn có những bộ na ná như thế.
Dù là nhạc trẻ hay nhạc xưa.
Nam ca sĩ chụp cận các huy hiệu cài trên trang phục biểu diễn và cho biết.
Dòng chữ trên huy hiệu là High Quality Garment.
Mang ý nghĩa về chất lượng trong ngành may mặc.
Đàm Vĩnh Hưng nói thêm, tôi luôn luôn cầu thị, lắng nghe và cảm ơn sự quan tâm.
Những góp ý tích cực nhằm giúp mình hoàn thiện mỗi ngày cho nghề nghiệp lẫn cuộc sống.
Tôi cũng phải có trách nhiệm trình bày, lên tiếng một lần cho rõ mọi thứ.
Để tất cả khán giả của tôi nắm bắt thông tin chính xác.
Tránh những thông tin tiêu cực, nhạy cảm, làm sai lệch đi ý nghĩa của live show.
Nam ca sĩ cũng cho biết anh và ekip sẽ quyết định không sử dụng bộ trang phục này.
Trong show diễn tiếp theo vào ngày 18 tháng 5 tại Hà Nội để tránh những ồn ào không cần thiết.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.